Tiếp tục chương trình làm việc của Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9.
Các đại biểu tham luận về nhiều nội dung quan trọng.
Dự đại hội có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Sáng nay, các đại biểu đã tham luận đối với các nội dung phát huy vai trò của thanh niên.
Trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc, phát huy vai trò đối ngoại của cộng đồng người Việt Nam.
Ở nước ngoài là cầu nối thiết thực góp phần đẩy mạnh mối quan hệ hợp tác hữu nghị.
Giữa Việt Nam với các nước trên thế giới, đẩy mạnh phong trào xây dựng nông thôn mới.
Nhiều địa phương đã trở thành điểm sáng trong phong trào xây dựng nông thôn mới.
Các mô hình tự quản của tổ dân phố, khu dân cư đã giải quyết được vấn đề an ninh trật tự.
Ổn định, các bức xúc, điểm nóng tại địa phương giảm.
Qua tham luận, các ý kiến đều rất tâm huyết và sát với thực tế đang diễn ra và rộng rãi trong mọi lĩnh vực.
Trên cơ sở đó, các đại biểu cũng kiến nghị đề xuất những giải pháp để giải quyết những vấn đề còn hạn chế.
Tại các tỉnh địa phương.
Cũng trong sáng nay, Đại hội cũng đã thông qua điều lệ của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa.
Nhiệm kỳ 2019-2024, cũng như tiến hành hiệp thương cử Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9.
Và tiến hành hội nghị thứ nhất Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khóa 9, nhiệm kỳ 2019-2024.